Thủ đô Hà Nội và một số khu vực ngày hôm nay sẽ xuất hiện hai hình thái thời tiết cả nắng và mưa, trời oi nóng vào giữa trưa.
Vâng, với hình thái thời tiết như thế này thì sẽ dễ ảnh hưởng đến sức khỏe của nhiều người, gây ra các bệnh lý về mũi họng do cơ thể dễ đổ mồ hôi.
Quý vị cần mang theo cả các dụng cụ chống nắng và chống mưa khi di chuyển trên đường.
Và tốt nhất là với hình thái thời tiết thay đổi liên tục thì quý vị nên hạn chế ra đường khi mà không thật sự cần thiết.
Vâng, còn khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì sẽ xảy ra mưa rông diện rộng.
Dự báo đến ngày mai thì mưa mới giảm và chấm dứt ở hai khu vực này.
Trời mưa lớn nên là người dân cần đề phòng sạt lở ngập úng.
Ở những nơi có lũ thì người dân cần theo dõi diễn biến lũ, chủ động kê cao đồ đạc.
Mưa lớn sẽ khiến nước sông suối dâng cao và các ngầm tràn dễ bị ngập sâu.
Vâng, để đảm bảo an toàn, quý vị cần lưu ý là không đi qua các khu vực này khi thấy nước dâng cao.
Và chú ý quan sát biển báo, cập nhật liên tục thông tin từ các phương tiện truyền thông.
Vâng, đó là một số thông tin thời tiết đáng chú ý và An ninh ngày mới sẽ tiếp tục với phần tin tức cập nhật.